Người tiêu dùng Việt Nam đang lo lắng phải chi thêm vài chục triệu đến cả trăm triệu đồng để mua ô tô bán tải.
Khi Bộ Tài chính đề xuất tăng mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với loại xe này.
Theo dự thảo, xe ô tô pick up chở hàng và ô tô tải van có khối lượng chuyên chở cho phép dưới 1.500 kg.
Và có từ 5 chỗ ngồi trở xuống nộp lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu bằng 60% mức thu lệ phí trước bạ lần đầu.
Đối với ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống.
Đối với ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống, dự thảo quy định mức lệ phí trước bạ lần đầu là
Trường hợp cần áp dụng mức thu cao hơn cho phù hợp với điều kiện thực tế tại từng địa phương.
Hội đồng nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định điều chỉnh tăng.
Nhưng tối đa không quá 50% mức quy định chung tại thời điểm này.
Ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống, xe ô tô pick up chở hàng và ô tô tải van.
Có khối lượng chuyên trở cho phép dưới 1.500 kg.
Từ 5 chỗ ngồi trở xuống, nộp lệ phí trước bạ lần thứ hai trở đi.
Với mức thu là 2% và áp dụng thống nhất trên toàn quốc.